Tại tỉnh Quảng Ngãi, nắng nóng gay gắt khiến cho nhiều địa phương, nhất là các huyện miền núi, đã xảy ra tình trạng thiếu nước trầm trọng.
Và để có nước sử dụng hàng ngày cũng như sản xuất, bà con miền núi ồ ạt khoan giếng để chống hạn.
Tuy nhiên, những nguy cơ ảnh hưởng nguồn nước ngầm là khó tránh khỏi.
Hơn một tháng qua, 17 cơ sở đội thợ chuyên khoan giếng huyện miền núi Trà Bồng làm việc liên tục hết công suất.
Mỗi ngày các cơ sở khoan từ 10 đến 20 giếng nước cho các hộ dân.
Nhu cầu khoan giếng tăng đột biến, các đội thợ mới hình thành và tăng cường lực lượng, công suất phục vụ cho người dân các xã, thị trấn miền núi.
Do địa hình cao, hầu hết các giếng khoan ở vùng Trà Bồng, Sơn Tây phải khoan từ 30 đến 50 mét.
Nhiều vùng khan hiếm nguồn nước ngầm, người dân phải khoan sâu hàng trăm mét mới tìm được nước sinh hoạt sản xuất.
Nắng hạn gay gắt, người dân miền núi phải đầu tư giếng nước để bảo đảm nhu cầu sinh hoạt tối thiểu trong gia đình cũng như phát triển sản xuất. Nếu họ cô sớm bên đây không có nước uống sinh hoạt nên phải đồn cái giếng rồi uống mấy năm nay mà bây giờ không có nước. Phải đi kêu họ tới họ khoan cái giếng, họ lấy tiền công mà mới tốn tiền. Thì nguồn nước quan trọng với gia đình mình sinh hoạt hàng ngày đó là bây giờ mình phải cố gắng, giờ không có đủ tiền nhưng cũng phải khoan đi rồi đặng tiêu dùng hàng ngày chứ giờ sao.
Tình trạng khoan giếng ồ ạt mất kiểm soát tại các vùng cao có nguy cơ ảnh hưởng đến nguồn nước ngầm. Bên cạnh đó không có cơ quan quản lý kiểm tra chất lượng nguồn nước, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nguy cơ bệnh tật ở vùng sâu vùng xa của tỉnh Quảng Ngãi.
Dự báo nắng hạn tiếp tục kéo dài trên diện rộng sẽ ảnh hưởng đến đời sống sản xuất của người dân, nhất là vùng miền núi.
Tuy nhiên, việc ồ ạt khoan giếng giải quyết nhu cầu nhất thời, chống hạn cần có sự kiểm soát, quản lý của các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi.